Tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 125 năm ngày thành lập, 20 năm ngày tái lập tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ và nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Cùng tham dự còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Từ một tỉnh nghèo, thuần nông, cơ cấu kinh tế nông nghiệp chiếm tỷ trọng lớn, đến nay, Phú Thọ luôn duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế cao hơn mức trung bình của cả nước.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, khu vực công nghiệp và dịch vụ chiếm trên 76%, du lịch từng bước trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội phát triển đồng bộ, diện mạo các vùng đô thị, nông thôn khởi sắc, tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh, đưa Phú Thọ thoát khỏi tỉnh nghèo. Công tác xây dựng Đảng được chú trọng, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức Đảng được nâng lên, hệ thống chính trị được củng cố ngày càng vững mạnh, quốc phòng an ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được giữ vững. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước.
Ghi nhận những thành tựu to lớn, toàn diện mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp, các ngành có thế mạnh, sản phẩm có hàm lượng trí tuệ, giá trị gia tăng cao, công nghệ thân thiện môi trường, phát triển du lịch bền vững, nhất là du lịch tâm linh, hướng về cội nguồn, sinh thái nghỉ dưỡng.
Chú trọng xây dựng và nâng cấp hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội theo hướng hiện đại, đồng bộ, quan tâm thu hút các dự án đầu tư có tính kết nối liên vùng nhằm tạo động lực phát triển kinh tế xã hội, tăng cường liên kết với các tỉnh trong vùng Tây Bắc và vùng thủ đô trong việc xây dựng đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng nhằm phát huy cao nhất tiềm năng lợi thế của từng tỉnh.

Một phần thưởng xứng đáng với niềm tin yêu, kỳ vọng của đồng bào chiến sĩ cả nước.